Không gọi thằng trong lúc lớn tiếng, người này liền xưng ở ban chỉ đạo quận 7, quản lý địa bàn này nè, rồi đòi kiểm tra giấy tờ của bảo vệ. Chưa dừng lại, người đàn ông còn mở khẩu trang ở nơi đông người, thách thức bảo vệ chụp hình. Đoạn clip được chia sẻ nhanh chóng và có nhiều ý kiến bình luận chỉ trích nhắm vào người đàn ông. Bước đầu xác định, đoạn clip nói trên xảy ra tại siêu thị Aeon City Mart ở đường Tôn Dật Tiên, quận 7 trong chiều 29 tháng 8. Nguồn tin cho hay, Công an quận 7 đã vào cuộc xác minh nội dung clip, truy tìm người đàn ông nói trên để làm rõ, xử lý. Theo Công an quận 7, ngay sau khi xảy ra vụ việc, siêu thị không trình báo, mà trong buổi chiều khi mạng xã hội lan truyền đoạn clip thì Công an quận mới nắm được và khẩn trương vào cuộc. Trong tối cùng ngày, công an đã xác định được người đàn ông trong clip đang lan truyền trên mạng xã hội và tiến hành mời làm việc.
Bước đầu xác định, người đàn ông này không nằm trong ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của quận 7.
Còn theo một nguồn tin cho hay, người đàn ông trong clip là HHN, sinh năm 1980, cư ngụ tại Sky Garden 13, phường Tân Phong, quận 7.
Ông này hiện là phó tổng giám đốc của một công ty bất động sản ở tp hcm.